Vụ va chạm giao thông ở phố Trần Cung, Hà Nội vào ngày 5 tháng 3 vừa qua giữa một xe ô tô và xe máy đã thu hút hàng trăm người hiếu kỳ tập trung theo dõi.
Qua kết quả đo nồng độ cồn, nữ tài xế điều khiển ô tô vi phạm ở mức 0,573 mg trên lít khí thở.
Hiện công an đang xác minh, xử lý một số thông tin đăng sai sự thật trên mạng xã hội về danh tính nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn xưng cháu lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng chức năng đang xác minh, xử lý những trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn trên phố Trần Cung, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Qua làm việc, danh tính nữ tài xế được xác định là Lương Hồng Trang, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội, nhưng đã chuyển khẩu về phường Phú Thượng từ tháng 8 năm 2023.
Nữ tài xế Trang hiện đang kinh doanh tự do.
Nam thanh niên liên quan đến vụ việc là Nguyễn Việt Anh, sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi chín, trú tại phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, hiện đang là nhân viên của công ty VNPay.
Là nhân chứng chứng kiến toàn bộ vụ việc, anh Trần Ngọc Dung, sinh năm 1977, trú tại phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Vụ việc xảy ra ngay trước quán phở của anh ở số 34 Trần Cung, phường Cổ Nhuế 1.
Nam thanh niên tên Nguyễn Việt Anh sau khi ăn phở xong lên xe máy rời đi thì xảy ra va chạm với xe ô tô do Lương Hồng Trang điều khiển.
Vụ va chạm đã dẫn tới cãi vã to tiếng ngay trên đường, dù được anh Dung cùng nhiều người dân can ngăn.
Hàng trăm người hiếu kỳ đã tụ tập theo dõi vụ việc gây ùn tắc giao thông tại khu vực cũng như livestream trên mạng xã hội.
Toàn bộ diễn biến vụ việc cũng được camera an ninh của gia đình anh Trần Tuấn Anh, sinh năm 1986, chủ cửa hàng ở số 38 Trần Cung, phường Cổ Nhuế 1 ghi lại.
Trước đó, khoảng 23 h ngày 5 tháng 3, ô tô do bà Lương Hồng Trang điều khiển đã va chạm với một xe.
Máy đang dừng sát vỉa hè trên phố Trần Cung.
Sau đó, nữ tài xế ô tô và nam thanh niên điều khiển xe máy đã xảy ra cãi vã.
Nhiều người dân đứng xem và phát trực tiếp lên mạng xã hội.
Công an sau đó đến giải quyết, kiểm tra nồng độ cồn với bà Lương Hồng Trang.
Công an xác định nữ tài xế vi phạm ở mức 0,573 mg trên lít khí thở, còn nam thanh niên đi xe máy không vi phạm nồng độ cồn.
Sau khi sự việc xảy ra, Công an thành phố Hà Nội khẳng định bà Lương Hồng Trang không có bất kỳ quan hệ gì.
Với lãnh đạo Bộ Công an như một số thông tin trên mạng xã hội đăng tải.
Dù công an thành phố Hà Nội đã đăng tải thông tin rõ ràng.
Nhưng sau đó một số tài khoản trên mạng xã hội tiếp tục đăng tải thông tin sai lệch.
Trong đó, có thông tin đăng rằng người vi phạm là bà Tô Lan Hương và là cháu của một lãnh đạo Bộ Công an.
Tài khoản này cho rằng khi công bố thông tin được đổi ngược thành Lan Hương Tô.
Cùng với đó là hình ảnh trang Facebook cá nhân có tên là Lan Hương Tô không giấu.
Chủ tài khoản tên Lan Hương Tô sau đó cũng.
Phải đính chính thông tin rằng chị không phải là người vi phạm trong sự việc trên.
Đồng thời cũng không có mối quan hệ họ hàng với lãnh đạo Bộ Công an như trong các bài đăng trên mạng xã hội lan truyền.
Sự việc khiến người phụ nữ này bị nhiều tài khoản mạng xã hội kéo vào chửi bới trong nhiều ngày qua.
Đặc biệt, tài khoản Phan Nhất đã đăng trong nhóm cộng đồng hiểu luật cho rằng.
Người vi phạm là chị Tô Lan Hương, là cháu lãnh đạo Bộ Công an.
Đây là hành vi bịa đặt, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín của lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan công an đã yêu cầu chủ tài khoản trên gỡ thông tin và xác minh để xử lý.
Bản thân chị Tô Lan Hương cũng đã có thông tin khẳng định mình không vi phạm giao thông.
Tuy nhiên, tiếp sau đó, cũng trong nhóm trên, tài khoản Ansinken lại đăng thông tin cho rằng.
Người vi phạm được thổi nồng độ cồn qua khẩu trang, được cảnh sát hộ tống.
Để hướng dư luận cho rằng nữ tài xế Lương Hồng Trang được ưu ái.
Thực tế, qua các clip trên mạng xã hội, thì khi thổi nồng độ cồn.
Chị Trang kéo khẩu trang lên mũi.
Trực tiếp thổi bằng miệng.
Ngoài ra, cơ quan công an đã giám định nồng độ cồn trong máu đối với nữ tài xế này.
Thông báo công khai mức vi phạm.
Công an tp Hà Nội cũng đã trả lời rõ việc chị Trang ngồi trong xe cảnh sát.
Để tránh việc chị này bị đám đông quá khích tấn công.
Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn trên phố Trần Cung.
Có mối quan hệ họ hàng với lãnh đạo Bộ Công an là sai sự thật và sẽ xử lý người loan tin.
Sáng ngày 10 tháng 3, Trung tá Phạm Văn Chiến.
Đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang củng cố hồ sơ, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông trên phố Trần Cung.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội, xảy ra vào ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Theo Trung tá Chiến, với lỗi vi phạm nồng độ cồn là 0,573 mg trên lít khí thở.
Chị Lương Hồng Trang sẽ bị xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng và tạm giữ phương tiện đến 7 ngày làm việc.
Đồng thời, cảnh sát sẽ tiến hành giám định cơ chế hình thành dấu vết trên hai phương tiện có liên quan.
Để tiếp tục điều tra về hành vi gây tai nạn.
Trung tá Chiến cho biết, ngoài việc xử lý hành chính về lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và củng cố hồ sơ để xử phạt với nữ tài xế Trang.
Cũng theo Trung tá Phạm Văn Chiến, qua xác minh, chị Trang là người kinh doanh tự do, không phải là đảng viên.
Theo vị đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, đây chỉ là một vụ va chạm giao thông bình thường.
Thế nhưng nhiều cá nhân cố tình đăng tin sai lệch lên mạng xã hội, tạo dư luận không tốt.
Đến nay, đơn vị đang phối hợp cùng cơ quan chuyên môn làm rõ việc một số người tung tin không đúng này.
Vị đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 nói, một số cá nhân đưa thông tin sai.
Tạo dư luận không tốt và gây ảnh hưởng đến các cá nhân không liên quan đến sự việc.
Các cơ quan chức năng đang xác minh để xử lý những trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về nữ tài xế Trang.
Trước đó, khoảng 23 giờ ngày 5 tháng 3, tại phố Trần Cung, đối diện số nhà 38 Trần Cung, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Xảy ra vụ va chạm giữa ô tô con biển số 30H 119XX do chị Lương Hồng Trang, sinh năm 1988.
Ở Tây Hồ điều khiển, đi theo chiều Hoàng Quốc Việt hướng Phạm Văn Đồng.
Với xe máy biển số 30 Z 568XX của anh Nguyễn Việt.
Anh, sinh năm 1999, ở quận Bắc Từ Liêm, đang dừng xe sát vỉa hè đường Trần Cung.
Vụ va chạm giao thông trên không gây thiệt hại về người.
Theo vị lãnh đạo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, sau khi xảy ra vụ va chạm giao thông.
Anh Nguyễn Việt Anh gọi gần 10 người nhà ra để tạo áp lực.
Sau đó, cả hai bên có xảy ra tranh cãi nhau, làm kích động sự hiếu kỳ của người dân xung quanh.
Nhiều người quay và đăng clip lên các nền tảng mạng xã hội.
Sau khi nhận tin báo.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 đã tiếp cận hiện trường và mời các bên liên quan vào bệnh viện E để lấy máu và test ma túy.
Qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở với nữ tài xế ô tô.
Chị Trang có nồng độ cồn là 0,573 mg trên lít khí thở.
Anh Nguyễn Việt Anh không có nồng độ cồn.
Khoảng 2 đến 3 ngày sau, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin kèm hình ảnh cho rằng.
Nữ tài xế ô tô trong vụ việc là Tô Lan Hương và là cháu của Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau khi sự việc xảy ra, Công an Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Và khẳng định chị Lương Hồng Trang không có bất kỳ quan hệ gì với Bộ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 cũng khẳng định.
Người vi phạm là chị Trang, chứ không phải người tên Tô Lan Hương như trên mạng xã hội đồn thổi những ngày qua.
Theo cơ quan công an, trên không gian mạng, ngoài những thông tin có nội dung tích cực.
Hữu ích, thì cũng có không ít các thông tin mang tính tiêu cực, thậm chí vi phạm pháp luật.
Đăng tải, lan truyền những thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Một số đối tượng xấu đã lợi dụng mạng xã hội để che đậy danh tính.
Dùng tài khoản ảo để tung tin giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì thế, không gian mạng trở thành một nơi thiếu an toàn nếu người dùng không có kiến thức, không cẩn thận và tỉnh táo.